Tối ngày 26 tháng 5, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết đã cứu nạn thành công tàu cá số hiệu NA 91927 TS cùng 17 thuyền viên gặp nạn trên biển và đưa về cảng Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An an toàn.
tối ngày hai mươi sáu tháng năm trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải việt nam cho biết đã cứu nạn thành công tàu cá số hiệu na chín mươi một nghìn chín trăm hai mươi bảy ts cùng mười bảy thuyền viên gặp nạn trên biển và đưa về cảng lạch quen huyện quỳnh lưu tỉnh nghệ an an toàn
Hiện trường cứu nạn khẩn cấp. Sau hơn 10 tiếng hành trình trên biển, tàu SAR 273 đã tiếp cận cứu nạn thành công tàu cá NA 91927 TS và lai dắt về bờ an toàn.